Luận điều tra, chuyển hồ sơ sang Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp, đề nghị truy tố 4 bị can trong vụ án buôn lậu hàng trăm thiết bị điện tử các loại qua cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất. Các đối tượng gồm Lê Nguyễn Thị Ái Trâm, sinh năm 1978, ngụ quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh, nguyên cán bộ Chi cục Hải quan Cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Nguyễn Hoàng Minh, sinh năm 1987, ngụ tỉnh Tiền Giang, nhân viên phát hành công ty trách nhiệm hữu hạn dịch vụ hàng hóa Tân Sơn Nhất.
Phan Quang Vinh sinh năm 1983 và Phan Thị Dạ Hương sinh năm 1982 cùng chú tại tỉnh Đồng Nai.
Theo kết luận điều tra, bằng thủ đoạn khai báo gian dối, làm giả không vận đơn.
Phan Quang Vinh và Phan Thị Dạ Hương đã nhập lậu một số lượng lớn hàng hóa điện tử gồm 844 chiếc máy tính bảng và điện thoại di động các loại.
Trong đó có 714 chiếc iPhone với tổng trị giá trên 9 tỷ đồng từ Hồng Kông về Việt Nam qua cửa khẩu cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Để thực hiện chót lọt, Vinh và Hương móc nối với Lê Nguyễn Thị Ái Trâm, công chức hải quan được giao nhiệm vụ kiểm hóa hàng hóa nhập khẩu phi mậu dịch để lách kiểm tra theo quy định.
Trâm đã ký khống trên tờ khai hải quan cho 13 kiện hàng của Vinh và Hương.
Nguyễn Hoàng Minh, nhân viên của công ty trách nhiệm hữu hạn dịch vụ hàng hóa Tân Sơn Nhất đã ký giả chữ ký giúp cho Phan Thị Dạ Hương không phải đứng tên trên các phiếu xuất kho của 13 kiện hàng.
Đồng thời chỉ đạo tài xế chở hàng đi thẳng qua cổng giám sát hải quan, mặc dù biết hàng hóa chưa được kiểm hóa.
Hành vi của Trâm và Minh đã giúp hàng qua cổng giám sát hải quan chót lọt mà không thông qua kiểm hóa, tiếp tay cho hành vi buôn lậu của Vinh và Hương.
Trước đó, như ANTV đã đưa tin.
Ngày 14 tháng 1 năm 2015, Công an thành phố Hồ Chí Minh kiểm tra xe du lịch biển kiểm soát 51D 00913, phát hiện trên xe có 13 kiện hàng chứa điện thoại di động iPhone, máy tính bảng iPad.
Còn nguyên số vận đơn, chưa có dấu hiệu đã được kiểm hóa hải quan.
Lô hàng này được vận chuyển từ nước ngoài về Việt Nam bằng đường hàng không qua sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất.
Từ lời khai của người vận chuyển, cơ quan điều tra khởi tố vụ án, bắt tạm giam Vinh và Hương vào ngày 22 tháng 1 năm 2015.
Đến ngày 30 tháng 1 năm 2015, cơ quan công an thi hành lệnh bắt tạm giam Trâm, còn Minh được cho tại ngoại.
Một lô hàng gồm 155 chiếc điện thoại iPhone 6 nhập lậu vừa bị công an tỉnh Bình Dương phát hiện thu giữ.
Khoảng 23 giờ đêm qua mùng 6 tháng 1, tại bến xe tỉnh Bình Dương, lực lượng công an phát hiện xe ô tô khách biển kiểm soát 19B 00614 chạy tuyến Phú Thọ Bình Dương.
do tài xế lều văn giang sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi
Một nghìn chín trăm tám mươi, chú tỉnh Phú Thọ điều khiển, đang vận chuyển 155 chiếc điện thoại di động iPhone 6.
Qua kiểm tra, những chiếc điện thoại này đều không có vỏ, hộp, chủ lô hàng không xuất trình được hóa đơn chứng từ hợp pháp.
Tài xế Giang khai nhận trở thuê số hàng trên cho ông Trần Văn Cường, tạm trú tại Bình Dương.
Tại cơ quan công an, ông Cường, chủ lô hàng trên cho biết số điện thoại iPhone 6 này là hàng Trung Quốc.
Được nhập về với giá khoảng 400.000 đồng một chiếc, vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ xử lý.
Công an huyện Thủy Nguyên, Hải Phòng vừa tạm giữ hình sự đối tượng Nguyễn Hữu Quyền, sinh năm 1982.
Chú thành phố Uông Bí, tỉnh Quảng Ninh về hành vi vận chuyển, tàng trữ trái phép gần 325 gam ma túy.
Trưa ngày 4 tháng 1 tại km 13 quốc lộ 10 thuộc địa phận xã Lưu Kiếm, huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng.
Lực lượng công an phát hiện đối tượng Quyền điều khiển xe mô tô biển kiểm soát 36N9 4935 chạy quá tốc độ quy định.
Tổ công tác đã yêu cầu.
Dừng phương tiện để kiểm tra thì phát hiện trên người đối tượng có một túi ni lông.
Bên trong có 9 gói nhỏ được bọc bên ngoài bằng băng dính màu đen và một dao bấm dài khoảng 20 cm.
Qua giám định, 9 gói nhỏ trên là ma túy, có trọng lượng tương đương một bánh ma túy là 324,68 gram.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Bình vừa ra lệnh khám xét và bắt khẩn cấp.
Đối với Đoàn Văn Vương, sinh năm 1987, ở xã Võ Ninh, huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình.
Về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Ngày 29 tháng 12 năm 2015, đối tượng Hoàng San sinh năm 1996, trú huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình.
Bị lực lượng công an bắt quả tang khi đang tàng trữ trái phép 1.060 viên hồng phiến.
Điều tra mở rộng, lực lượng công an xác định số ma túy trên là của đối tượng Vương.
Vừa được Vương giao cho Hoàng San để đưa đi tiêu thụ thì bị bắt giữ.
Biết Sam bị bắt, đối tượng Vương đã bỏ trốn ngay sau đó.
Quá trình theo dõi điều tra, lực lượng công an.
Đã bắt giữ Vương khi đối tượng này đang về thăm nhà.
Thời gian qua trên địa bàn huyện Crongbuk của tỉnh Đắk Lắk.
Tình trạng tái phạm trộm cắp và nghiện ma túy đang lây lan đến nhiều thanh niên.
Ở các thôn buôn, các xã, gây nên tình trạng mất an ninh trật tự trên địa bàn.
Nhóm đối tượng Hà Thu An, Hoàng Văn Cường, Hà Duy Hùng, Mai Đình Phú.
Ở xã Cư Rô, huyện Crong Búc vừa bị lực lượng công an bắt giữ về tội trộm cắp tài sản.
Cả bốn đối tượng này đều nghiện ma túy.
Trong đó, Cường từng có 3 tiền án, An có 3 tiền án và Phú có một tiền án.
Đều về tội trộm cắp tài sản.
Để có tiền mua ma túy về sử dụng.
Các đối tượng này đã gây ra nhiều vụ trộm cắp tài sản của người dân.
Em có 3 tiền án về tội trộm cắp tài sản và bị bắt đi 33 tháng tù.
Ra tù em là trộm cắp tài sản và bị bắt lại.
Em nghiện ma túy từ năm 13 tuổi và tới bây giờ.
Và nghiện ma túy, không có việc để làm nên trộm cắp lấy tiền về mua heroin.
Mỗi ngày em sử dụng 200 đến 300 ngàn tiền ma túy.
Em là Hoàng Văn Cường, sinh năm 1988, ở thôn Nam Anh, xã Cư Bô.
Và đã có 3 tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Tổng án là 45 tháng, ra tù vào tháng 2.
Sau khi ra tù không chịu làm ăn mà muốn có tiền tiêu xài.
Đi theo bạn bè để trộm cắp để lấy tiền tiêu xài và sử dụng heroin.
Thời gian gần đây, vấn nạn ma túy đã lây lan đến những thanh niên.
Ở các buôn làng đồng bào dân tộc thiểu số.
Nhóm đối tượng Y Ching Lo, Y Quân Nie, Y Giang Nie.
Và Isanie đều trú xã Cư Né, huyện Krông Búc.
Cả bốn đối tượng này đều đã sử dụng ma túy.
Và tụ tập nhau đi trộm cắp máy bơm nước của người dân mang đi bán.
Về cái nguyên nhân mà các đối tượng này phạm tội thì xin được nói rõ thêm.
Tức là 14 đối tượng mà đã khởi tố, trong đó là có 10 đối tượng nghiện ma túy.
Và trong đó có 8 đối tượng là tái phạm.
Tức là những đối tượng này đều là những đối tượng đã bị xử lý.
Về các tội trộm cắp tài sản.
Có những đối tượng có 3 tiền án.
Hai tiền án.
Thế nên là có thể rút ra cái nguyên nhân thứ nhất là theo cái đánh giá chúng tôi.
Thì cái chế tài xử phạt đối với lại tội trộm tài sản này là hiện nay là quá nhẹ.
Với cái giải pháp chúng tôi luôn luôn lấy công tác tuyên truyền phòng ngừa làm chính.
Tuyên truyền ở đây là tuyên truyền đến với mọi giới, mọi ngành, mọi gia đình.
Giúp đỡ các đối tượng sau khi tái hòa nhập cộng đồng.
Chúng ta phải có một cơ chế quản lý thật là tốt.
Tạo công ăn việc làm, rồi động viên, khuyến khích, rồi giúp đỡ họ.
Và đặc biệt là không có được kỳ thị, không có được phân biệt đối xử.
Với những người có những cái hành vi lầm lỗi như thế.
Tình trạng thanh thiếu niên dính vào ma túy dẫn đến trộm cắp và tái phạm nhiều lần.
Đang là một vấn nạn ở các thôn, xã vùng sâu, vùng xa của huyện Krông Búk.
Năm 2015, trên địa bàn huyện Crong Búc xảy ra 68 vụ phạm pháp hình sự.
Làm chết 3 người, bị thương 23 người, thiệt hại tài sản hơn 600 triệu đồng.
Trong đó, riêng loại án trộm cắp tài sản tăng 17 vụ.
Qua 59 vụ, 101 đối tượng phạm pháp hình sự mà công an huyện Krông Búk đã làm rõ.
Bắt xử lý có 29 vụ, 37 đối tượng trộm cắp tài sản.
Trong đó có đến 15 đối tượng trộm cắp tái phạm và 17 đối tượng nghiện ma túy.
Trước thực trạng này, các cơ quan chức năng cùng với gia đình cần phải kết hợp chặt chẽ.
Để tuyên truyền giáo dục, để những thanh thiếu niên sau khi chấp hành án xong.
Hoặc từ các cơ sở giáo dục, trường giáo dưỡng trở về tái hòa nhập cộng đồng.
Làm ăn lương thiện và không tái phạm.
Công an quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội đang tạm giữ Trần Thị Lệ, sinh năm 1984.
Hiện đang thuê nhà trọ tại xã Giai Phạm, huyện Yên Mỹ, tỉnh Hưng Yên.
Để điều tra về hành vi cướp tài sản.
Chị Mai Thị Nga, chủ một cửa hàng tại phường Xuân Đỉnh, quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội.
Đăng tin tìm người giúp việc trên báo Mua và Bán.
Đọc tin này, Trần Thị Lệ đã liên hệ và thỏa thuận với chị Nga về mức lương và thời gian làm việc.
Khi đến gặp chị Nga, Lệ đã chủ động pha nước cam mời chị Nga uống.
Và lén bỏ thuốc ngủ vào.
Chị Nga và con gái uống xong cốc nước cam đã ngủ mê mệt.
Ngay sau đó, Lệ đã mở cốp xe máy của chị Nga, lấy chiếc ví bên trong có 6 triệu đồng.
Thẻ ATM cùng nhiều giấy tờ tùy thân và tẩu thoát.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, tổ trinh sát đội cảnh sát hình sự.
Công an quận Bắc Tử Liêm đấu tranh làm rõ Trần Thị Lệ chính là thủ phạm.
Chiều ngày bốn tháng 1, khi đang lang thang tại gần nhà trọ tại huyện Yên Mỹ, tỉnh Hưng Yên.
Trần Thị Lệ đã bị tổ công tác công an quận Bắc Từ Liêm bắt giữ.
Theo kết quả điều tra, Lệ đã từng có hai tiền án về tội trộm cắp tài sản cùng vào năm 2000.
Công an huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên vừa bắt giữ đối tượng Lò Văn Khanh.
Trú tại địa phương về hành vi cướp giật tài sản.
Tối ngày năm tháng 1, phát hiện chị Nguyễn Thị Thanh Huyền, chú huyện Điện Biên.
Đang đi xe máy một mình, Khanh bám theo đến khu vực cánh đồng vắng người qua lại.
Thuộc đội 7 xã Thanh Sương thì áp sát.
Giật chiếc túi sách chị Huyền đang đeo bên người.
Cú giật mạnh khiến chị Huyền ngã xuống đường.
Khi đối tượng đang tăng ga bỏ chạy thì bị tổ công tác công an huyện Điện Biên.
Phối hợp với công an xã Thanh Sương đang tuần tra phát hiện, truy đuổi và bắt giữ.
Tăng vật thu giữ gồm một xe mô tô, một điện thoại iPhone 5s.
Hơn 8 triệu đồng tiền mặt và nhiều giấy tờ có liên quan.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Điện Biên đã tạm giữ hình sự đối tượng Lò Văn Khanh.
Để tiếp tục điều tra.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thanh Thủy, tỉnh Phú Thọ vừa bắt giữ đối tượng Nguyễn Văn Bộ.
Ở khu 2 huyện Thanh Thủy về hành vi bắt giữ người trái pháp luật.
Khoảng 20 h ngày 1 tháng 1 năm 2016, Nguyễn Văn Bộ trú tại khu 2 xã Đồng Luận, huyện Thanh Thủy.
Sau khi dự liên hoan cùng đoàn thanh niên về, đã dùng dao khống chế, bắt giữ chị Phạm Thị Thu Hương.
Trú tại khu 3 xã Đồng Luận, huyện Thanh Thủy.
mọi người đến đâu
Đông quá thì anh ấy kéo nhau lên đây, anh ấy ngồi trên cái tường này xong rồi.
Anh ngồi vào góc kia một lúc thì xong ông nhà tôi về thì anh Hoành anh cũng ra nữa.
Thì là anh ấy kéo dê cô Hương vào góc chỗ cửa buồng kia rồi.
Thế xong rồi thì thét là anh Hoành xong các thứ xong ra thì là anh ấy dê cô vào trong cái góc chỗ bếp của tôi anh ngồi.
Sau khi khống chế và đưa chị Hương về nhà riêng của Bộ, đối tượng này vẫn tiếp tục dùng dao uy hiếp.
Và nhốt chị Hương trong buồng của gia đình.
Đồng thời ra điều kiện với gia đình nạn nhân phải đồng ý cho Bộ cưới Hương.
Nếu không, Bộ sẽ giết chết chị Hương.
Xác định đây là vụ án có tính chất đặc biệt nghiêm trọng, Công an huyện Thanh Thủy phối hợp với ban công an xã Đồng Luận.
Triển khai các biện pháp nghiệp vụ, giáo dục, thuyết phục đối tượng.
Sau hơn 1 giờ thuyết phục, công an huyện Thanh Thủy đã tiếp cận khống chế được đối tượng và giải cứu nạn nhân an toàn.
Tại cơ quan công an, đối tượng Nguyễn Văn Bộ khai nhận chỉ vì muốn kết hôn với chị Hương.
Nhưng bị gia đình chị Hương ngăn cản nên sau khi đi nhậu về, sẵn có hơi men trong người.
Bộ đã nảy sinh ý định dùng dao khống chế, dọa giết để ép gia đình chị Hương đồng ý. Bố Hương bảo là nếu mà ngày cưới của chúng em thì sẽ là ngày giỗ của bố Hương ạ. Vì thế nghĩ ra cách dọa bố Hương để cho bố và gia đình đồng ý ạ.
Dù chỉ có mục đích dọa hay là vì lý do nào khác thì hành động dùng dao khống chế.
Kề cổ người yêu của Nguyễn Văn Bộ là hành vi rất nguy hiểm.
Có khả năng tước đoạt mạng sống.